Tại nhà Quốc hội, Văn phòng Quốc hội đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2016 và triển khai nhiệm vụ năm 2017.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Năm 2016, Quốc hội khóa 13 đã tiến hành tổng kết nhiệm kỳ, rút ra nhiều bài học kinh nghiệm sâu sắc.
Làm cơ sở cho Quốc hội khóa 14 kế thừa tiếp tục đổi mới, nâng cao hơn nữa chất lượng hiệu quả.
Đáp ứng yêu cầu ngày càng cao của cử tri và nhân dân cả nước.
Quốc hội đã thực hiện tốt chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm hai nghìn.
Tiếp tục đẩy mạnh hoạt động giám sát trên nhiều hình thức.
Thực hiện tốt việc xem xét quyết định cơ cấu tổ chức bộ máy, bầu hoặc phê chuẩn nhân sự cấp cao của nhà nước.
Quyết định một hệ thống các kế hoạch dài hạn mang tính tổng thể về phát triển kinh tế xã hội.
Công tác đối ngoại nghị viện song và đa phương được đẩy mạnh.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Có được thành công trên là do sự đóng góp rất lớn của Văn phòng Quốc hội.
Cơ quan tham mưu giúp việc của Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội và Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân đề nghị trong năm hai nghìn mười bảy
Văn phòng Quốc hội cần tiếp tục nâng cao vai trò trách nhiệm, khắc phục những tồn tại hạn chế.
Năng động, sáng tạo, tiếp tục đổi mới để nâng cao chất lượng hiệu quả công tác.
Trong năm qua, các đồng chí đã làm việc hết sức tích cực, trách nhiệm, tâm huyết vì sự phát triển của Quốc hội.
Và không phải chỉ của Quốc hội mà sự phát triển của Quốc hội tức là sự phát triển chung của đất nước.
Tuy là năm đầu của nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14.
Trong điều kiện Hội đồng Dân tộc và các cơ quan của Quốc hội mới được kiện toàn.
Và cơ cấu tổ chức của các cơ quan của Quốc hội có nhiều thay đổi.
Thì Tổng thư ký Quốc hội, Ban thư ký và Văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội cũng bắt đầu hoạt động theo quy định mới.
Nhưng có thể nói rằng.
Cả cái bộ máy của văn phòng đã vào cuộc một cách nhanh chóng và đã phát huy vai trò tham mưu phục vụ của mình một cách tốt nhất.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị trong năm 2000.
Văn phòng Quốc hội cần tiếp tục nâng cao vai trò trách nhiệm, khắc phục những tồn tại hạn chế.
Năng động sáng tạo, tiếp tục đổi mới để nâng cao chất lượng hiệu quả công tác.